Hướng tới kỷ niệm 76 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tri ân và báo ân những người đã hiến dâng sương máu vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước, sáng nay tỉnh Hậu Giang đã tổ chức lễ truy điệu.
Cải táng 7 hài cốt anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ tỉnh.
Sau thời gian tiếp nhận thông tin, nỗ lực tìm kiếm, các ngành chức năng tỉnh Hậu Giang phát hiện.
Và quy tập 7 mộ liệt sĩ trên địa bàn thị xã Long Mỹ, huyện Châu Thành A, huyện Vị Thủy và huyện Phụng Hiệp.
Các đoàn đại biểu đã thắp hương trên đài tưởng niệm, viếng các hương hồn liệt sĩ và dành phút mặc niệm.
Tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Sáng nay, tại Nghĩa trang Liệt sĩ tỉnh Bình Thuận, xã Hồng Sơn, huyện Hàm Thuận Bắc.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bình Thuận.
Đã tổ chức lễ truy điệu và an táng 6 hải cốt liệt sĩ.
Đây là những hài cốt được tìm kiếm và quy tập tại xã Phan Rí Thành, huyện Bắc Bình, xã Thắng Hải, huyện Hàm Tân và xã Phong Phú, huyện Tuy Phong.
Theo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, thực hiện chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước và với tình cảm đồng đội, đồng chí.
Thân nhân liệt sĩ và chính quyền đã tổ chức quy tập về nghĩa trang liệt sĩ tỉnh hơn 9.000 hài cốt liệt sĩ.
Hiện còn hơn 1.000 hài cốt liệt sĩ chưa được tìm thấy và quy tập.